Theo công bố mới đây của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, mức thu nhập bình quân đầu người của dân cư xã nông thôn mới trên địa bàn thành phố là 49,18 triệu đồng một người một năm.
Cao hơn mức tiêu chí quốc gia và tiêu chí thu nhập nông thôn vùng Đông Nam Bộ.
Từ một mảnh đất gần cửa sông vắng vẻ hoang sơ, ngày nay huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một vùng đất đông dân cư, không ngừng phát triển về mọi mặt.
Xuân này mời quý vị cùng đến với vùng nông thôn mới Nhà Bè qua phóng sự tiếp nối sau đây.
Là huyện ngoại thành nằm về phía đông nam của thành phố, Nhà Bè có vùng sông nước hữu tình với một hệ thống sông rạch kết nối đến nhiều huyện trong thành phố.
Chính thế mạnh của thiên nhiên đã tạo nên lợi thế lớn để Nhà Bè phát triển nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Một trong những thành công của Nhà Bè trong xây dựng nông thôn mới là xây dựng được các mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Mô hình hợp tác xã kiểu mới giúp người nông dân phát triển kinh tế với cách làm ăn mới, có quy mô.
Đóng góp cho xã hội những sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam có chất lượng nhưng vẫn mang những nét riêng của một vùng quê. Phải huy động sức dân để cùng tham gia trong xây dựng nông thôn mới. Ví dụ như là tiếp.
Tục vận động người dân hiến đất mở đường là một. Cái thứ hai là vận động người dân đó là tham gia mở rộng các cái mô hình sản xuất mà hiện nay là nó đang hoạt động tốt, ví dụ như là nuôi mô hình nuôi tôm theo công thức mới, hoặc là mô hình mà chúng tôi đang trồng lan, mô hình trồng dưa lưới, rồi mô hình là đang trồng nấm.
Thì chúng tôi rất có nhiều cái mô hình đó thì chúng tôi sẽ vận động bà con nhân dân là nhân rộng.
Các mô hình này ra để có cái sản xuất và tăng thu nhập.
Sau hơn 5 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới,
Thành quả mà huyện Nhà Bè đạt được chính là tạo sức mạnh đoàn kết trong toàn dân.
Mọi người tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững.
Khuyến khích người dân làm giàu chính đáng và toàn dân ra sức bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương nơi mình sinh sống.
Nhà Bè còn có cái hay nữa là trong đào tạo nghề cho lao động nông thôn là gắn với doanh nghiệp để đào tạo nghề.
Đảm bảo trong quá trình đào tạo nghề, người lao động gắn được với lại doanh nghiệp.
Và sau đó là doanh nghiệp nhận lại là người được đào tạo, là trong cái quá trình mà sau đào tạo thì được doanh nghiệp là nhận vào làm việc ngay tại xí nghiệp.
có thể nói là
Nói hành trình xây dựng nông thôn mới ở huyện Nhà Bè với bao khó khăn và thử thách.
Chính quyền và người dân nơi đây chắt chiu cho từng thành quả nở hoa, từ đôi tay, trái tim và một tình yêu quê hương.
Vẫn còn đó những khó khăn đang chờ đợi miền đất này ở tương lai.
Nhưng phát huy truyền thống huyện anh hùng, đặc biệt là trong thời kỳ đổi mới.
Trên con đường xây dựng nông thôn mới, huyện Nhà Bè đang ngày một khẳng định vị thế của mình là một phần không thể tách rời của thành phố lớn nhất cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh.